và cho đến bây giờ tôi vẫn còn yêu tôi vẫn còn thích tôi vẫn còn thổi sáo

Biệt này nó đòi hỏi một thời gian phải nói là rất.

Trong không gian ấy, tiếng sáo vỗ cất lên vi vu như cánh chim bay lượn giữa đất trời Tây Nguyên, bao la và khoáng đạt.
Mùa xuân về theo nhịp xoang em múa, váy áo xinh rực rỡ sắc hoa rừng, mắt sơn nữ nói thay lời tình tứ, điệu xoang em hòa nhịp tiếng cồng chiêng.

trong không gian ấy tiếng sáo vỗ cất lên vi vu như cánh chim bay lượn giữa cây đinh puốt đã khẳng định vai trò của mình không chỉ trong kho tàng âm nhạc dân tộc tây nguyên